Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị triển khai công tác năm 2020 của ngành kiểm sát. Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng chỉ đạo hội nghị. Tham dự hội nghị còn có trưởng Ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, năm 2020, ngành kiểm sát phải bám sát nhiệm vụ chính trị của Đảng, Nhà nước, thực hiện nghiêm túc, hiệu quả đường lối.
Chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước, các nghị quyết của Quốc hội, tiếp tục nâng cao năng lực, hiệu quả hoạt động kiểm sát tư pháp, nhất là cơ quan điều tra.
Nâng cao hơn nữa nhiệm vụ thực hành quyền công tố, thực hiện thật tốt chủ trương của Đảng, nhất là nghị quyết số 49 của Bộ Chính trị về cải cách tư pháp.
Về công tác đấu tranh với các vụ án kinh tế tham nhũng, đồng chí Trần Quốc Vượng đã lấy ví dụ về vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Vừa được đưa ra truy tố xét xử, cho rằng qua đây đã rút ra nhiều kinh nghiệm tốt, cách làm hay cho việc thực hiện nhiệm vụ thời gian tới.
Trong vụ án này lần đầu tiên đã làm rõ vụ án tham nhũng và tham nhũng với quy mô lớn, đối tượng phạm tội là cán bộ cấp cao.
Hai bị cáo nguyên là hai ủy viên Trung ương Đảng đều ở vai trò lớn, ở mức án phải nói là cao nhất.
Đây là vụ án điển hình về khắc phục hậu quả từ giai đoạn thanh tra kiểm tra đã thu hồi 8.000 tỷ đồng.
Các số tiền đưa hối lộ và hối lộ đã được thu hồi, chất lượng điều tra, truy tố xét xử đạt chất lượng cao.
Thực hiện tố tụng bảo đảm yêu cầu cải cách tư pháp đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, có phân hóa đối tượng.
Thể hiện quyết tâm cao của Đảng trong phòng chống tham nhũng, không có vùng cấm và làm triệt để.